Huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên, cách thủ đô Hà Nội khoảng 60.
Km, cách thành phố công nghiệp Bắc Ninh chỉ trên 30 km.
Những năm gần đây đã trở thành điểm thu hút sự quan tâm của nhiều doanh nghiệp đầu tư trong và ngoài nước.
Phát huy lợi thế của địa phương, chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Đón đầu làn sóng đầu tư vào các khu công nghiệp là hướng đi trọng tâm.
Để Phú Bình đạt được các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Phú Bình thì chúng tôi là xác định là hiện nay cũng đang là một cái huyện có nhiều lợi thế.
Trong cái thu hút đầu tư để phát triển công nghiệp.
Trên địa bàn Phú Bình thì hiện nay chúng tôi đã quy hoạch.
Và đang triển khai thực hiện rất tích cực hai cái khu công nghiệp lớn.
Đó là cái tổ hợp công nghiệp, nông nghiệp và dịch vụ Yên Bình.
Thứ hai nữa là cái khu công nghiệp Điềm Thụy.
Phú Bình xác định để đón đầu được các làn sóng đầu tư vào địa bàn.
Thì xây dựng một nền kinh tế phát triển bền vững là nhiệm vụ trọng tâm.
Những năm gần đây, địa phương tập trung chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Theo hướng phát triển công nghiệp, thương mại và dịch vụ.
Thực hiện tốt công tác dồn điền đổi thửa, quy hoạch các vùng sản xuất chuyên canh.
Gắn sản xuất chế biến với tiêu thụ sản phẩm, hàng loạt các nghị quyết chuyên đề.
Các đề án phát triển toàn diện ngành nông nghiệp, công nghiệp định hướng đến năm 2020 ra đời.
Được triển khai đến từng cơ sở.
Xác định khu công nghiệp chính là động lực để thúc đẩy kinh tế địa phương.
Các cấp ủy Phú Bình đã huy động mọi nguồn lực tập trung giải phóng mặt bằng.
Cho các dự án trong và ngoài nước vào địa bàn.
Trong thời gian qua, Phú Bình đã triển khai giải phóng mặt bằng gần 50 công trình.
Từ đầu năm 2017, cấp gần 1.000 giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Và có nhiều cam kết hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.